Trong khi dịch COVID-19 cơ bản được kiểm soát thì tình hình dịch sốt xuất huyết có chiều hướng gia tăng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, đến nay trên địa bàn thành phố ghi nhận 137 trường hợp mắc sốt xuất huyết, không có trường hợp nào tử vong.
Có một số ổ dịch có nguy cơ gia tăng nhanh như xã Khánh Hà, huyện Thường Tín và xã Thanh Thủy, huyện Thanh Oai.
Mặc dù số ca mắc giảm 44,6% so với cùng kỳ năm 2019, tuy nhiên trong thời gian tới, thời tiết thuận lợi cho muỗi trung gian truyền bệnh phát triển.
Để chủ động phòng chống sốt xuất huyết, thành phố Hà Nội tiếp tục triển khai tổ chức cao điểm phòng chống sốt xuất huyết.
Diệt bọ gậy tại các xã phường, phun hóa chất tại các khu vực nguy cơ cao.
Việc phun hóa chất có hai phương án.
Thứ nhất là tại các khu vực có nguy cơ cao, có mật độ muỗi, chỉ số bọ gậy tăng cao trong ngưỡng cho phép.
Thì sẽ có chỉ định phun hóa chất để phòng dịch bệnh.
Thứ hai là tại các khu vực có bệnh nhân dương tính hay gọi là ổ dịch cũng sẽ được phun để hạ nhanh nhất và không để lây lan ra cộng đồng.